Cũng trong chiều ngày hôm qua thì Chi cục trưởng Chi cục Quản lý khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết Bộ Y tế đã thành lập 45 đội cơ động phản ứng nhanh chống dịch viêm đường hô hấp cấp do nCoV, gọi tắt là đội cơ động.
Các đội cơ động thì có nhiệm vụ thường trực sẵn sàng phản ứng nhanh, hỗ trợ chuyên môn cho các bệnh viện thu dung điều trị, chăm sóc và kiểm soát lây nhiễm bệnh viêm đường hô hấp cấp do nCoV tại các cơ sở khám chữa bệnh khi có yêu cầu và mức độ dịch.
Thực hiện theo lệnh điều động của Bộ Y tế và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống bệnh dịch nCoV.
Thành phần của mỗi đội cơ động bao gồm một lãnh đạo bệnh viện, một bác sĩ hồi sức cấp cứu, một bác sĩ truyền nhiễm, một cán bộ kiểm soát nhiễm khuẩn, một điều dưỡng hồi sức cấp cứu hoặc là truyền nhiễm, một lái xe.
Mỗi đội cơ động được trang bị một xe ô tô cứu thương với đầy đủ các phương tiện hồi sức cấp cứu trên xe như là máy thở cơ động, oxy, thuốc, dịch truyền nhiễm.
Phương tiện phòng hộ cá nhân, hóa chất khử khuẩn, tuyệt khuẩn theo hướng dẫn của Bộ Y tế và Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch.
Cũng liên quan tới thông tin này, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ triệu tập hiệu trưởng của các trường để phổ biến đến phụ huynh các biện pháp phòng chống dịch.
Các trường học phải phun khử trùng hoàn thành ngay trong cuối tuần này.
Và đây là chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung trong cuộc họp với các sở ngành quận, huyện, thị xã trên địa bàn nhằm chủ động công tác phòng chống dịch.
Viêm đường hô hấp cấp do virus corona, gọi tắt là ncov tại Hà Nội.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội triệu tập các hiệu trưởng các trường để phổ biến đến phụ huynh các biện pháp phòng dịch như rửa tay hàng ngày, đeo khẩu trang.
Các trường học phải phun khử trùng hoàn thành ngay trong cuối tuần này.
Theo thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, 9 giờ 30 phút sáng nay, ngày 31 tháng 1, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ tổ chức hội nghị trực tuyến tại 30 điểm cầu.
Với sự tham dự của tất cả các lãnh đạo phòng giáo dục và đào tạo, hiệu trưởng các trường học nhằm quán triệt công tác phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Cũng trong tối qua thì Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã có mặt tại thành phố Đà Nẵng để kiểm tra công tác phòng chống dịch nCoV. Đến thời điểm hiện tại thì tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát.
Tại Bệnh viện Đà Nẵng, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn đã trực tiếp kiểm tra sức khỏe bệnh nhân tại khu cách ly đặc biệt. Đến thời